hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Lê Quốc Khánh khẳng định việc tăng cường hợp tác thông tin giữa hai bên sẽ giúp nhân dân hai nước hiểu biết thêm về đất nước, con người của hai dân tộc. Trước mắt, báo Nhân dân sẵn sàng hợp tác thông tin với đại sứ Kazakhstan trên các ấn phẩm của báo. Nhân dịp này, hai bên đã trao quà kỷ niệm để tăng thêm tình hữu nghị, đoàn kết, hợp tác trong thời gian tới. Tiếp tục bản tin với một số thông tin quốc tế. Chủ tịch Nghị viện châu Âu Antonio Tajani vừa lên tiếng bác bỏ lời cáo buộc của Thủ tướng Anh Theresa May cho rằng Liên minh châu Âu EU đang cố tình tác động lên cuộc bầu cử tại Anh vào tháng
Tuyên bố được Chủ tịch Nghị viện châu Âu Antonio Tajani đưa ra một ngày sau khi Thủ tướng Anh chính thức khởi động chiến dịch vận động bầu cử của mình.
Bằng việc công kích một số quan chức và chính trị gia EU, cho rằng những người này đã đe dọa nước Anh và cố gắng phá hỏng những nỗ lực tái đắc cử của bà.
Theo bà May, một số sự kiện xảy ra thời gian gần đây cho thấy EU không muốn các cuộc đàm phán về Brexit thành công.
Động thái này đã khiến quan hệ giữa Anh và EU trở nên căng thẳng hơn.
Trước đó, các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí thông qua nguyên tắc cứng rắn trong tiến trình đàm phán với London.
Theo đó, đàm phán về một thỏa thuận thương mại trong tương lai với Anh chỉ có thể bắt đầu khi London đồng ý các điều khoản về các quyền công dân.
Cũng như chi trả những phí tổn cho sự chia tay giữa Anh và EU.
Bộ Ngoại giao Mỹ vừa đề xuất thắt chặt cơ chế phỏng vấn xin thị thực nhập cảnh đối với những cá nhân được cho là nằm trong diện xem xét kỹ lưỡng.
Đây được xem là bước đi mới nhất của chính quyền Tổng thống Donald Trump nhằm thúc đẩy quá trình giám sát nghiêm ngặt.
Mà ông Trump cho là cần thiết để giảm thiểu nguy cơ xảy ra các vụ tấn công khủng bố ở Mỹ.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, những câu hỏi chi tiết mới về tài khoản mạng xã hội, địa chỉ thư điện tử và số điện thoại cá nhân.
Cũng như thông tin về tiểu sử sẽ được bổ sung vào tiêu chuẩn khi phỏng vấn xin cấp thị thực vào Mỹ.
Ước tính, các câu hỏi mới sẽ áp dụng cho khoảng 65.000 người mỗi năm, tương đương khoảng 0,5% số người xin thị thực Mỹ trên toàn thế giới.
Nếu được phê chuẩn, tiêu chuẩn mới này sẽ đánh dấu bước đi cụ thể đầu tiên hướng tới việc giám sát nghiêm ngặt hơn.
Mà Tổng thống Mỹ Donald Trump đã yêu cầu các cơ quan liên bang áp dụng đối với những người đến từ các quốc gia bị ông cho là mối đe dọa đối với nước Mỹ.
Đề xuất mới của Bộ Ngoại giao Mỹ về việc thắt chặt cơ chế phỏng vấn xin thị thực được đưa ra trong thời điểm các nhà lập pháp của nước này mới đây đã cảnh báo về lỗ hổng trong hệ thống cấp thị thực.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.